Thưa quý vị, thủ đô Trung Quốc đang là địa điểm nóng của dịch bệnh COVID-19.
Nhận được sự quan tâm thời điểm hiện tại.
Trước tình trạng báo động, Bắc Kinh đã phong tỏa một số tòa nhà, khu dân cư.
Và bổ sung thêm một nơi vào khu vực cấm ra vào hồi đầu tuần này.
Đồng thời cũng tổ chức xét nghiệm COVID-19 cho hàng triệu dân.
Bắc Kinh vào ngày 25 tháng 4 đã bổ sung thêm một nơi rộng lớn vào khu vực cấm ra vào.
Các công nhân đã dựng hàng rào kim loại màu xanh dọc theo khu vực trên.
Và cảnh sát hạn chế số người có thể rời khỏi đó.
Cư dân cũng được yêu cầu ở bên trong khu nhà của mình.
Công an và các hàng rào mới dựng tại Bắc Kinh đã hạn chế những người có thể rời khu vực phong tỏa.
Giữa lúc nhà chức trách thành phố đang nỗ lực ngăn chặn một đợt bùng phát lớn dịch Covid-19.
Theo hãng tin Reuters và AP, 3 phần tư trong số 22 triệu dân Bắc Kinh.
Vào hôm 26 tháng 4 đã xếp hàng làm xét nghiệm COVID-19.
Giới chức y tế Bắc Kinh vào chiều 26 tháng 4 cho hay, trong 24 giờ trước đó.
Có thêm 22 ca nhiễm được phát hiện, nâng tổng số người bệnh lên 92.
Kể từ khi một ổ dịch được phát hiện cách đây 5 ngày.
Số người nhiễm ở Bắc Kinh là khá thấp so với Thượng Hải.
Tại Bắc Kinh, chưa có ca tử vong nào do đợt bùng phát mới.
Thông báo ban đầu về việc làm xét nghiệm COVID-19 tại quận đông dân tại Bắc Kinh.
Đã làm bùng lên làn sóng mua sắm tích trữ tại thành phố này.
Vào hồi đầu tuần.
Tuy nhiên, tình hình đã lắng dịu, phương tiện giao thông công cộng hoạt động bình thường.
Và các con đường vẫn chật kín người đi lại.
Yang Yifan, một cư nhân tại điểm làm xét nghiệm COVID-19 tại quận Đông Chen nói.
Tôi không lo lắng về việc Bắc Kinh sẽ thiếu hụt hàng hóa, vì thế tôi có kế hoạch tích trữ.
Vì nhiều người tích trữ đồ mù quáng nên có thể gây thiếu hụt hàng hóa.
Nhìn chung, tâm lý lo sợ, hoang mang mua sắm của đa số người dân ở thủ đô Bắc Kinh.
Là hoàn toàn có thể hiểu được.
Vì trước đó thành phố 25 triệu dân cũng đã trải qua thời gian bùng dịch tương tự.
Tuy nhiên, với kinh nghiệm rút ra từ công tác phòng dịch ở Thượng Hải.
Chính quyền thủ đô đã có những biện pháp phòng dịch bình tĩnh và chủ động.
Giúp người dân phần nào an tâm hơn.
Với việc phong tỏa nhiều địa điểm hạn chế người dân ra ngoài.
Đồng thời tổ chức xét nghiệm hàng loạt cho hàng triệu người dân.
Hy vọng dịch bệnh tại Bắc Kinh, Trung Quốc sẽ sớm được kiểm soát.
Và có chiều hướng tích cực trong thời gian tới.